Sau một thời gian nghị án kéo dài, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Cùng với bốn đàn em trong đường dây vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Theo đó, tòa tuyên phạt bị cáo Hạnh 8 năm tù về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Hình phạt bổ sung đối với bị cáo là phạt tiền 50 triệu đồng.
Đồng thời tòa tuyên phạt các bị cáo Phạm Thanh Sang 40 tuổi, Hồ Tuấn Linh 41 tuổi, Nguyễn Văn Lê 38 tuổi.
Nguyễn Văn Minh, 31 tuổi, cùng ngụ tại huyện An Phú, mỗi bị cáo 4 năm tù.
Cùng về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Tòa nhận định qua xem xét hồ sơ chứng cứ, kết quả tranh tụng tại phiên tòa.
Đã đủ cơ sở chứng minh cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội và đúng pháp luật.
Dù bị cáo Hạnh không nhận tội nhưng căn cứ vào lời khai của các bị cáo khác.
Và những người có quyền và nghĩa vụ có liên quan.
Cơ quan điều tra và việc kiểm tra chứng cứ công khai tại tòa có đủ căn cứ xác định.
Hạnh là người tổ chức chỉ đạo bị cáo Sang, Linh, Lê, Minh.
vận chuyển trái phép bốn trăm bảy mươi usd từ campuchia về việt nam